Đã tạo ra một luồng sinh khí mới để kinh tế tập thể khẳng định sứ mệnh của mình trong bối cảnh hội nhập.
Hình ảnh những hợp tác xã kiểu cũ trì trệ đang được dần thay thế bằng các hợp tác xã kiểu mới, hoạt động theo luật hợp tác xã 2012 rất hiệu quả.
Ở đó, sự năng động của ban quản trị hợp tác xã được phát huy.
Giờ đây họ đã biết sản xuất theo nhu cầu thị trường với hợp đồng ký kết tiêu thụ sản phẩm bài bản. Những tháng đầu năm 2017, thị trường chứng kiến sự lao dốc thảm hại của mặt hàng thịt lợn khi thương lái Trung Quốc ngừng thu mua. Theo tính toán của các hộ chăn nuôi, mỗi con lợn thịt bị lỗ ít.
hợp tác xã kiểu cũ trì trệ

những tháng đầu năm hai nghìn mười bảy thị trường chứng kiến sự lao dốc thảm hạ

đây là một trong những mô hình chăn nuôi hữu cơ thành công nhất tại tỉnh bắc giang
tại đây một mô hình chăn nuôi khép kín
Với hợp tác xã Trường Thành, với mô hình chăn nuôi lợn hữu cơ như thế này thì giá của thịt lợn vẫn lên đến 200.000 đồng một kg mà vẫn không đủ cung ứng ra thị trường. Còn đây là khu giết mổ và đóng gói sản phẩm ngay tại hợp tác xã. Lợn sau khi được thịt sẽ được sơ chế đóng gói bài bản theo đúng quy trình như thế này. Với việc trang bị máy hút chân không, máy làm lạnh, có tem nhãn truy xuất nguồn gốc rõ ràng.